Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Trung Quốc đang áp dụng nhiều quy định liên quan tới truy xuất nguồn gốc bao bì, nhãn mác nông sản Việt Nam khi nhập khẩu.
Từ ngày 1 tháng 10 năm 2019, Trung Quốc cũng áp dụng chứng thư xuất khẩu với các mặt hàng nông sản của Việt Nam.
Thời gian qua, thanh long là mặt hàng nông sản xuất khẩu sang Trung Quốc chiếm 80% sản lượng sản xuất.
Và đang được Trung Quốc áp dụng việc truy xuất nguồn gốc, bao bì nhãn mát.
Đây thật sự là thách thức cũng như tiền đề để các nhà vườn trồng thanh long trong cả nước.
Thay đổi tập quán sản xuất từ nhỏ lẻ sang làm ăn tập thể, canh tác đạt theo các tiêu chuẩn sạch an toàn.
Long An là tỉnh có diện tích trồng thanh long đứng thứ hai sau tỉnh Bình Thuận với khoảng 10.000 hectare.
Sản lượng khoảng 300.000 tấn trái một năm.
Ngành nông nghiệp Long An đã hướng các nhà vườn ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật theo tiêu chuẩn VietGAP.
Global Gap và đã được các hợp tác xã và doanh nghiệp đăng ký mã, số mã vạch.
Ở huyện cũng có chỉ đạo các ngành chuyên môn giúp cho các hợp tác xã lên ngay chỗ Sở Khoa học Công nghệ.
Để làm các thủ tục mã số mã vạch.
Trong thời gian vừa qua đã chứng nhận được là 5 cái hợp tác xã và một cái doanh nghiệp để mã số mã vạch đó. Thì.
Gần đây ở huyện chỉ đạo tiếp tục thực hiện cho được các hợp xã còn lại nữa.
Để làm sao để có đăng ký mã số mã vạch.
Để cho cái trái thanh long mình đi các cái thị.
Từ đầu năm đến nay, Việt Nam xuất khẩu sang Trung Quốc qua cửa khẩu Lào Cai gần
Tấn trái thanh long, trị giá khoảng 320 triệu đô la Mỹ.
Tăng gấp đôi cả lượng và giá trị xuất khẩu so với cùng kỳ năm 2018.
Riêng tại Long An, nhà vườn đang chuyển hướng mạnh sang sản xuất thanh long.
Theo tiêu chuẩn VietGAP để không chỉ xuất khẩu sang Trung Quốc.
Mà còn có thể xuất khẩu sang nhiều thị trường khó tính trên thế giới.